Cùng với đó là tiết trời mát mẻ dễ chịu với mức nhiệt ở các tỉnh vùng núi phía Bắc phổ biến ở mức 21 hai mươi ba độ.
Trong khi ở khu vực đồng bằng, nhiệt độ cũng giảm xuống còn 24 cho đến 26 độ.
Dự báo trong ngày hôm nay, hơi mát từ phương Bắc vẫn sẽ tiếp tục khuếch tán yếu xuống nước ta.
Lại kết hợp thêm với rìa phía bắc của giải hội tụ nhiệt đới.
Vì thế các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong ngày hôm nay tiếp tục duy trì trạng thái nhiều mây.
Khu vực ven biển và đồng bằng sẽ có lúc có mưa.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực này phổ biến ở mức 30 ba mươi hai độ.
Còn với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời ít mưa, ngày có nắng nên nhiệt độ ở đây ở mức cao hơn từ 32 cho đến 33 độ.
Là khu vực chịu tác động chính của giải hội tụ nhiệt đới, vì thế trong ngày hôm nay.
Suốt dọc miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Bình Thuận được dự báo tiếp tục có mưa rông nhiều nơi.
Trong đó tâm mưa chính vẫn tiếp tục duy trì tại khu vực từ Phú Yên trở xuống cho đến Bình Thuận.
Với cường độ đạt cấp mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh.
Còn ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong ngày hôm nay trời có mưa gián đoạn.
Vì thế nền nhiệt cao nhất ngày ở khu vực này sẽ phổ biến ở mức từ 31 cho đến 33 độ.
Còn từ khu vực Đà Nẵng trở xuống đến Bình Thuận, mức nhiệt có thấp hơn, giao động từ 28 cho đến 31 độ.
Nằm ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới, nhưng trong ngày hôm nay.
Gió mùa Tây Nam vẫn hoạt động với cường độ mạnh. Vì thế ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vẫn có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Thời gian xảy ra mưa lớn thường tập trung vào chiều tối và tối.
Cao nhất trong ngày hôm nay trên cả hai khu vực, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng là từ 27 cho.
Do mưa lớn tiếp tục kéo dài nên nguy cơ xảy ra lũ cục bộ, lũ quét và sạt lở đất ngập lụt ở vùng trũng.
Tại các tỉnh Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Đắk Lắc, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Và các tỉnh thuộc miền Đông Nam Bộ, người dân cần hết sức lưu ý.
Trên biển, trong ngày hôm nay, khu vực có thời tiết xấu vẫn tiếp tục tập trung tại các vùng biển phía Nam.
Nguyên nhân vẫn là do tác động của giải hội tụ nhiệt đới với gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Vì thế ở vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Giật cấp 7, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Ngoài ra mưa rông vẫn xảy ra với các vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang.
Vùng Vịnh Thái Lan, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Nên các tàu thuyền cần tiếp tục hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.